Nhằm nâng cao trách nhiệm của các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
Các tổ chức chính trị xã hội và toàn xã hội về vai trò tầm quan trọng.
Và tính nhân văn của tín dụng chính sách xã hội.
Những năm qua, Ngân hàng Chính sách và Xã hội Lai Châu đã triển khai hiệu quả.
Nhiều gói vay ưu đãi, trong đó nhiều gói vay ủy thác thông qua tổ chức hội phụ nữ.
Đã giúp cho các hộ dân, nhất là đồng bào vùng khó khăn.
Vùng dân tộc vươn lên phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nhận thức rõ hơn về vai trò trách nhiệm trong lãnh đạo chỉ đạo.
Với các hoạt động tín dụng chính sách xã hội, hội phụ nữ các cấp.
Ở huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu đã phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân các nguồn vốn, đáp ứng nhu cầu kịp thời.
Cho các hội viên phụ nữ thực hiện phát triển mô hình kinh tế.
Tạo việc làm, tăng thu nhập và giảm nghèo bền vững. Quá trình đầu tư thì là tôi cứ nhân giống ra thì từ một con lên hai con thì hiện tại bây giờ thì lên tới 6 con trâu. Thế rồi chè thì tôi cũng đầu tư vào phân bón tán bây giờ cũng là khá rộng.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền và triển khai hiệu quả các nguồn vốn vay.
Mà chị em phụ nữ đã.
Mạnh dạn phát triển các mô hình phát triển kinh tế như trồng chè.
Chanh leo, chăn nuôi.
Chính những mô hình này được triển khai từ nguồn vốn vay.
Đã trực tiếp tạo công ăn việc làm, tăng thu nhập cho chị em phụ nữ.
Vươn lên làm kinh tế giảm nghèo và làm giàu.
Đến nay dư nợ thông qua ủy thác để chị em phụ nữ vay ở huyện Tam Đường.
Đạt trên 84 tỷ đồng, triển khai với 45 tổ vay vốn.
Mong muốn là trong cái thời gian tới, nếu mà có nguồn vốn đấy.
Thì cũng đề nghị cấp trên là tạo điều kiện xem xét.
Để phân bổ thêm nguồn vốn giải quyết việc làm.
Tạo công ăn việc làm cho chị em nữ nói riêng và cả huyện Tam Đường nói chung.
Tính đến thời điểm hiện tại, dư nợ ủy thác qua tổ chức hội phụ nữ.
Của tỉnh Lai Châu đã đạt trên 589 tỷ đồng.
Có thể nói các chương trình tín dụng chính sách ủy thác.
Thông qua hội phụ nữ đã và đang khẳng định hiệu quả cao.
Trong công tác giảm nghèo, đặc biệt là đối với chị em phụ nữ.
Là người dân tộc thiểu số, nguồn vốn vay ưu đãi đã giúp chị em.
Mạnh dạn hơn trong việc đầu tư phát triển các mô hình kinh tế hộ gia đình.
Và trở thành động lực để chị em mạnh dạn áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Vào trồng trọt chăn nuôi để thoát nghèo và làm giàu.